Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay tại tỉnh Sóc Trăng, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng dự lễ tổng kết công tác vận động hỗ trợ xây dựng 1.200 căn nhà cho người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng.
Cùng dự có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo các ban bộ ngành địa phương và lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng.
Thực hiện chủ trương giảm nghèo, cả nước chung tay vì người nghèo, không ai bị bỏ lại phía sau.
Lãnh đạo Bộ Công an đã vận động hỗ trợ xây dựng 1.200 căn nhà cho người nghèo khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng với tổng kinh phí trên 60 tỷ đồng.
Mẫu nhà được Bộ Công an phê duyệt trên cơ sở mẫu thiết kế cơ bản đã thống nhất với Bộ Xây dựng và Sở Xây dựng tỉnh Sóc Trăng.
Kinh phí do Bộ Công an vận động từ các doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, tỉnh Sóc Trăng đã huy động nguồn lực đóng góp ngày công lao động từ gia đình, cộng đồng, lực lượng vũ trang, đoàn viên, hội viên, thanh niên xung kích tình nguyện tham gia hỗ trợ vận chuyển nguyên vật liệu xây dựng nhà ở tại các nơi điều kiện đi lại khó khăn.
Sau thời gian tích cực triển khai, 1.200 căn nhà được hoàn thành đúng tiến độ và bàn giao cho người nghèo, khó khăn về nhà ở trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng.
Việc triển khai chương trình chung tay xây dựng nhà ở cho người nghèo.
Người có khó khăn về nhà ở từ nguồn vận động của Bộ Công an và Công an tỉnh Sóc Trăng không chỉ thể hiện sự chung tay của lực lượng công an cùng với địa phương thực hiện hiệu quả công tác an sinh xã hội theo chủ trương của Đảng, Nhà nước, mà còn củng cố niềm tin vững chắc của nhân dân đối với lực lượng công an, góp phần xây dựng thế trận lòng dân vững chắc.
Đây là một chương trình hết sức ý nghĩa, thiết thực.
Và là nguồn động viên tinh.
đây là một chương trình hết sức ý nghĩa thiết thật
Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an đã quan tâm chỉ đạo và đồng hành cùng với địa phương trong suốt thời gian qua. Đồng thời, xin nhiệt liệt hoan nghênh và ghi nhận những tấm lòng nhân ái, những nghĩa cử.
Cao đẹp của các cơ quan, tổ chức, đơn vị, cá nhân. Cũng tại huyện Mỹ Xuyên, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng và lãnh đạo các ban bộ ngành địa phương, lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng đã đến thăm và tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng Lê Thị Thạnh, sinh năm 1931, huy hiệu 55 năm tuổi Đảng. Mẹ Lê Thị Thạnh có chồng và hai người con là liệt sĩ. Thưa quý vị, nhân dịp năm mới 2024, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã có thư chúc mừng năm mới 2024 đến toàn thể tướng lĩnh, sĩ quan, hạ sĩ quan, học viên, công nhân công an, lao động hợp đồng trong Công an Nhân dân.
Các đồng chí cán bộ công an hưu trí, thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ công an nhân dân, người có công với cách mạng, các đồng chí bảo vệ dân phố, bảo vệ cơ quan doanh nghiệp.
Truyền hình Công an Nhân dân xin được trân trọng đăng tải toàn thư của đồng chí Bộ trưởng.
Hợp đồng trong Công an Nhân dân, các đồng chí cán bộ công an hưu trí, thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ công an nhân dân, người có công với cách mạng, các đồng chí bảo vệ dân phố, bảo vệ cơ quan, doanh nghiệp cùng gia đình, lời thăm hỏi ân cần và chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất.
Năm 2023, dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, sự phối hợp, hiệp đồng chặt chẽ hiệu quả của quân đội nhân dân, các ban bộ ngành đoàn thể trung ương và cấp ủy, chính quyền địa phương.
Sự ủng hộ giúp đỡ của nhân dân và bạn bè quốc tế, lực lượng công an nhân dân đã đoàn kết, chung sức, đồng lòng, nỗ lực quyết tâm, khắc phục mọi khó khăn thử thách, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Gương mẫu đi đầu triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Trung ương và nghị quyết số 12 NQTVK ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Chủ động nắm chắc tình hình, kịp thời đấu tranh ngăn chặn âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động, kiềm chế gia tăng tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ và lợi ích quốc gia, dân tộc.